Sau 3 ngày diễn ra sôi nổi từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 6.
Chương trình Hành trình đỏ lần thứ 6 năm 2019 tại Đắk Lắk đã thu hút hơn 5.000 người tham gia hiến máu.
Thu về gần 3.700 đơn vị máu, góp phần lan tỏa nghĩa cử cao đẹp.
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại của nhân dân các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Năm nay chương trình diễn ra tại các huyện Chư Mờ Ga, Ea Ca và thị xã Buôn Hồ.
Thu hút đông đảo đồng bào các dân tộc tham gia, thể hiện tinh thần đoàn kết.
Truyền thống tương thân tương ái của nhân dân Việt Nam.
Trong các dịp nghỉ hè, nguồn máu cứu chữa bệnh nhân trở nên khan hiếm.
Lượng máu thu về tại Đắk Lắk trong chương trình Hành trình đỏ năm nay sẽ góp phần cứu chữa bệnh nhân tại Đắk Lắk.
Và một phần được vận chuyển ra Hà Nội để phục vụ.
trong các dịp nghỉ hè nguồn máu cứu chữa bệnh nhân trở nên khán hiếm